Liên quan đến vụ cháy gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng tại ngõ 879 Đê La Thành.
Phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Ngày 26 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ba Đình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy, quy định tại Điều 313 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Qua điều tra, nguyên nhân gây cháy nhiều khả năng do chập mạch điện trên đường dây dẫn điện.
Từ tầng 1 lên tầng 2 nhà ông Nguyễn Thế Hiệp, sinh năm.
Năm 1947, trú tại tổ 15 cụm 5 phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình, Hà Nội.
làm cháy lớp vỏ cách điện, sau đó cháy lan ra xung quanh.
Đêm ngày 21 tháng 9, qua công tác khám nghiệm hiện trường vụ cháy.
Lực lượng chức năng phát hiện hai vật hình hộp sọ nằm dưới hệ thống khung sắt và mái tôn bị sập đổ của tầng 2.
Kết quả pháp y tử thi ban đầu nhận định hai nạn nhân gồm một nam và một nữ.
Nguyên nhân tử vong là do ngạt khí co.
Ngày 24 tháng 9, căn cứ từ kết quả giám định ADN, xác định chính xác hai nạn nhân xấu số.
Là anh Tạ Văn Tính, sinh năm 1976 và chị Hạ Thị Lành, sinh năm 1990.
Cùng quê quán thị trấn Thanh Sơn, Phú Thọ, thuê trọ tại nhà ông Nguyễn Thế Hiệp.
Để chăm sóc con đang được điều trị tại khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Nhi Trung ương.
Căn cứ tài liệu điều tra thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ba Đình.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự số 201 về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Quy định tại điều 313 Bộ luật hình sự hai nghìn mười năm.
Trước đó, như truyền hình nhân dân đã thông tin, vụ cháy ngày 17 tháng 9 tại ngõ 879 Đê La Thành.
phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình đã gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng khi xảy ra trên diện rộng.
Khoảng 900 m hai, làm chết hai người, cháy 20 nhà, ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của 31 hộ.
Nhân khẩu, thiệt hại tài sản sơ bộ ước tính khoảng 2,8 tỷ đồng.